Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin đáng chú ý.
Ngày 14 tháng 8, thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố các bị can gồm.
Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Võ Tiến Hùng, nguyên Tổng giám đốc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội và Nguyễn Trường Giang.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Kết luận điều tra của Bộ Công an xác định ông Nguyễn Đức Trung đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Để chỉ đạo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Mua chế phẩm Redoxy 3C từ công ty Arctic là công ty gia đình của ông Trung với mức giá cao hơn.
Mua từ nhà sản xuất được hưởng khoản lợi nhuận gộp không chính đáng số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đánh giá hành vi của bị can Nguyễn Đức Trung ngoài việc gây thiệt hại.
Cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội để vụ lợi cho công ty gia đình, còn ảnh hưởng đến hoạt động đúng đắn.
Của tổ chức cá nhân gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín, hình ảnh của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Của người đứng đầu thành phố Hà Nội.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các cơ quan truy tố, xét xử, xem xét.
Xác định các tình tiết tăng nặng theo quy định của pháp luật đối với bị can Nguyễn Đức Trung.
Trong quá trình truy tố xét xử.